Sáng nay 22 tháng 6 tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị Đảng ủy tổng kết công tác 6 tháng qua.
Triển khai nhiệm vụ thời gian tới và thảo luận cho ý kiến vào dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ bảy.
Nhậm ký 2020-2025, đánh giá kết quả việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 từ đầu nhiệm kỳ.
Và những công việc cần thực hiện từ nay đến hết nhiệm kỳ.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Cùng dự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Và các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Hội nghị lần này cho ý kiến vào một số nội dung cụ thể vào dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ bảy.
Nhiệm kỳ 2020-2025, nhìn nhận đánh giá kiểm điểm các mặt công tác công an 6 tháng qua và nhiệm vụ giải pháp thời gian tới.
Đồng thời báo cáo công tác chỉ đạo thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần 6.
Báo cáo đánh giá kiểm điểm các mặt công tác công an 6 tháng qua cho thấy.
Thời gian qua, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an nhân dân đã thể hiện rõ vai trò nơi tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, Đảng ủy Công an Trung ương đã quyết liệt triển khai xây dựng công an xã chính quy.
Và công tác tăng cường cơ sở trong toàn lực lượng.
Bên cạnh đó, công tác xã hội từ thiện, an sinh xã hội cũng được Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an chú trọng đã tổ chức vận động xây dựng sửa chữa nhà ở cho hàng nghìn hộ nghèo.
Vùng đồng bào dân tộc các tỉnh biên giới, giúp bà con nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Vươn lên trong cuộc sống, đóng góp vào công cuộc bảo vệ an ninh trật tự tại các địa phương.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Bày tỏ tán thành với dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ bảy.
Đồng thời đánh giá cao việc Đảng ủy Công an Trung ương đặt vị trí quan trọng vào đại hội sắp tới.
Cũng như việc chuẩn bị tài liệu chú đáo, công phu, bài bản, nghiêm túc.
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng bày tỏ tán thành với dự thảo báo cáo chính trị trình đại hội đảng bộ công an trung ương đặt vị trí quan trọng vào đại hội sát thực tiễn khả thi và mang lại hiệu quả thiết thực
Thứ hai, bầu ra được cơ quan lãnh đạo thật sự xứng đáng, tiêu biểu, tâm phục khẩu phục và tạo ra một khí thế mới để công an sắp tới ta phát triển tốt lên.
Qua nghiên cứu tài liệu và lắng nghe các ý kiến phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương quan tâm.
Chú trọng nhiều hơn về công tác xây dựng Đảng, phải làm nổi bật được.
Xây dựng Đảng là xây dựng tổ chức, xây dựng con người, xây dựng phương thức, lề lối lãnh đạo để bảo đảm thực hiện thật tốt nhiệm vụ chính trị của ngành công an.
Phải bàn theo hướng ấy, tập trung bàn công tác xây dựng Đảng, xây dựng Đảng bộ thật sự trong sạch, vững mạnh.
Thực sự là chỗ dựa tin cậy vững chắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Cũng lưu ý cần hết sức sáng suốt, tỉnh táo, tinh tường, đồng thời có trách nhiệm bảo vệ an ninh an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Lực lượng công an là một kênh rất quan trọng công khai, phải có dũng khí làm cái này.
Công an gương mẫu làm cho mình trong sạch nhưng đồng thời phải tham gia vào làm nhân sự các cấp.
Đồng thời, tôi hiểu công an chúng ta còn có trách nhiệm tham gia vào bảo vệ đại hội toàn quốc cho nó tốt. Có đặt vấn đề này ra không? Công an nó phải bảo vệ không? Bảo vệ cái gì, bảo vệ thế nào? Bảo vệ ngay từ khi chuẩn bị văn kiện, ngay từ khi chuẩn bị nhân sự. Anh có tham gia vào đây thẩm định các cái nhân sự sẽ trình cho Trung ương không? Dù muốn hay không thì tôi nghĩ rằng là với trách nhiệm tinh thần của mình, nếu

công an gương mẫu làm cho mình trong sạch nhưng đồng thời phải tham gia vào làm nhân sự ca cấp
Công an Trung ương nắm chắc tình hình diễn biến trong nước và quốc tế, kịp thời tham mưu có biện pháp, phương án vô hiệu hóa các âm mưu chống phá đại hội của các thế lực thù địch, bảo vệ các sự kiện lớn của đất nước, chủ động tấn công làm thất bại các âm mưu chống phá các thế lực thù địch, phản động ngay từ trong trứng nước.
Phải biết trước âm mưu của nó đi, vô hiệu hóa nó đi, công an và quân đội phối hợp với nhau.
Nhất là đại hội này nó phá chúng ta có biết không? Nó phá.
Gì?
Nó phá đường lối, nó phá nhân sự, nó chia rẽ nội bộ, nó kích động, nó xuyên tạc, nó nói xấu người này, nó tung tin đưa người kia. Bây giờ làm rồi đấy.
Thế ta có làm không? Ai làm cái này?
Nhỡ đại hội đang làm nó xảy ra chuyện gì cái thì anh có phương án gì không?
Nhỡ đại hội ở chỗ nọ chỗ kia đang làm nó xảy ra cái gì kia, công an mà không biết mà không xử lý thì lúc bấy giờ công an còn mặt mũi nào nữa.
Phải đặt ra những tình huống giả thiết thế chứ. Thế mới gọi là lãnh đạo, thế mới gọi là Đảng ủy Công an Trung ương.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn năm 2020 phải là năm để lại dấu ấn tốt đẹp không chỉ trong thế kỷ này mà cả trong quá trình đất nước phát triển đi lên.
Trong đó công an phải làm nòng cốt, có các phương án bảo vệ tuyệt đối an toàn tất cả các sự kiện lớn của đất nước với tầm nhìn xa hơn, rộng hơn.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu.
Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức Đại hội mẫu Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ.